hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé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

Trung châu Âu. Tuy nhiên, tại một số nước như Estonia, Hà Lan, Phần Lan, các thanh toán điện tử chiếm tới 50%.
Tại các siêu thị ở Thụy Điển, thanh toán bằng tiền mặt chỉ chiếm khoảng 13%, thậm chí hơn 1/2 các chi nhánh ngân hàng ở nước này không giữ tiền mặt.
Tại Anh, để hỗ trợ cho các thanh toán điện tử, luật mới cấm tính phí hoa hồng cho việc sử dụng thẻ hoặc hệ thống thanh toán điện tử.
Và cho phép các công ty fintech cung cấp dịch vụ thanh toán nhanh cho khách hàng mà không cần trung gian là ngân hàng.
Mong muốn kiềm chế tội phạm cũng là lý do khiến Ngân hàng Trung ương châu Âu từ chối phát hành tờ tiền mệnh giá 500 euro vào năm 2000.
Chính phủ Argentina ngày 27 tháng 8 đã đề nghị Quỹ tiền tệ quốc tế IMF cung ứng khoản tín dụng trị giá 3 tỷ đô la Mỹ trong tháng 9 tới.
Trong bối cảnh đồng nội tệ peso của nước này tiếp tục lao dốc xuống mức thấp kỷ lục.
Bộ Kinh tế và Tài chính Argentina hy vọng IMF sẽ cấp cho quốc gia Nam Mỹ này số tiền trên trong tháng 9 tới.
Đồng thời dự báo tăng trưởng kinh tế của Argentina sẽ giảm 1% trong năm nay do ảnh hưởng từ nhiều yếu tố.
Đặc biệt do hoạt động sản xuất giảm và tác động của hạn hán đến ngành nông nghiệp.
Sau khi IMF thông báo nhất trí cấp gói tín dụng kéo dài 3 năm với trị giá 50 tỷ đô la Mỹ cho nền kinh tế lớn thứ ba Mỹ Latin.
Chính phủ của Tổng thống Mauricio Macri đã cam kết thực hiện mục tiêu giảm thâm hụt ngân sách ở mức tương đương 2,7% GDP trong năm nay.
GDP trong năm 2019 và năm 2020. Thưa quý vị, Việt Nam đã đạt được những kết quả nhất định.